Xin kính chào quý vị khán giả. Miền Bắc đang ấm lên, sau buổi đêm và sáng sớm có mưa phùn và sương mù, trời lạnh thì đến trưa trời nhiều nơi sẽ có nắng. Nhiệt độ tại Hà Nội và các tỉnh thành phố có thể lên đến 23 cho đến 26 độ C.
Nhiệt tăng, quý vị hãy tranh thủ ngày mai nếu như mà muốn giặt giũ, phơi phóng quần áo, chăn ga được thơm tho, bởi vì dự báo là nhiều khả năng trong giữa tuần này thì nồm ẩm sẽ quay trở lại.
Tuy là có nhẹ hơn đợt nồm trước thế nhưng mà sàn nhà và tường thì vẫn còn ẩm, đường trơn trượt và tình trạng ẩm mốc vẫn sẽ còn xảy ra.
Và vẫn là lời khuyên cũ, khi mà trời nồm thì tốt nhất là quý vị vẫn nên sử dụng các thiết bị hút ẩm và đốt một chút tinh dầu thơm để giảm tình trạng ẩm ướt trong nhà, đồng thời cũng giúp làm không khí được sạch sẽ và tránh các bệnh về hô hấp hơn, đặc biệt là đối với trẻ nhỏ.